Từ vụ hỏa hoạn xảy ra tại nhà thuốc Nam trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cơ quan công an đã nhanh chóng làm rõ được nguyên nhân của vụ cháy là do Lê Văn Linh sinh năm 1996.
Trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú ra tay phóng hỏa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Linh để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian Linh sinh sống tại quê vợ ở xã Kiến An.
Linh có mâu thuẫn với bà Trần Thị Cúc sinh năm 1981, trú tại xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Nguyên nhân vì Linh cho rằng bà Cúc nói mình là người nghiện ma túy.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 6, Linh mang theo bật lửa đến nhà thuốc nam của bà Cúc.
Tại ấp Phú Thượng 3 xã Kiến An châm lửa đốt, sau đó bỏ về nhà.
Lúc này người dân xung quanh phát hiện nhà.
Thuốc nam bị cháy nên đã chi hô cùng với lực lượng chức năng địa phương dập tắt đám cháy.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng làm hư hỏng nhiều tài sản.
Riêng Lê Văn Linh sau đó đã bị cơ quan công an mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Linh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.